Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức hội thảo.
đào tạo nguồn nhân lực trình độ quốc tế giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy tham dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các cơ quan quản lý đã nêu lên nhu cầu về nguồn nhân lực trình độ quốc tế.
Tại tp hcm trong quá trình hội nhập cũng như thực hiện cuộc cách mạng công nghệ 4.
Để làm được điều này, đại diện nhiều trường đại học trong nước và quốc tế.
Đã chia sẻ những chương trình đang triển khai, kết quả đạt được.
Cũng như những đề xuất để nâng cao hơn nữa chất lượng đào tạo nhân lực có trình độ quốc tế.
Đủ sức cạnh tranh với nhiều quốc gia trong khu vực.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra, trong đó cốt lõi là vấn đề đào tạo ngoại ngữ.
Từ cấp tiểu học đến đại học.
Có ngoại ngữ tốt, đội ngũ nhân lực mới có thể học tốt kiến thức.
Cũng như tìm hiểu về văn hóa, tác phong làm việc quốc tế.
Trong thời gian tới, tp hcm sẽ triển khai nhiều giải pháp.
Khuyến khích các đơn vị đào tạo hợp tác cùng doanh nghiệp nước ngoài.
Để đào tạo nguồn nhân lực trình độ quốc tế, cung cấp cho thành phố và toàn quốc.